Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lý A Tính 9 năm tù và Giàng A Mảnh 8 năm tù cùng với tội mua bán người.
Ngoài ra, hai bị cáo còn buộc phải bồi thường danh dự 35 triệu đồng cho người bị hại và tịch thu toàn bộ số tiền mua bán người sung quỹ nhà nước.